Kết quả khám nghiệm cho thấy ông Phan Văn Diện mất mạng bởi có 11 vết tác động trên cơ thể.
Trong khi anh Phan Văn Hưng cũng bị 17 nhát dẫn đến mất mạng.
Một cuộc hội ý nhanh giữa các trinh sát phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Nghi Xuân được thực hiện ngay tại hiện trường.
Nhận định ban đầu được đưa ra, hoặc đây sẽ là một vụ trọng án cướp tài sản hoặc do mâu thuẫn cá nhân.
Nhưng cũng không loại trừ giữa hai nạn nhân có mâu thuẫn với nhau từ trước dẫn đến hãm hại nhau.
Thứ nhất ngay lập tức bị bác bỏ. Khi kiểm tra tất cả tài sản trong gia đình đều nguyên vẹn và không có dấu hiệu của sự lục soát.
Giả thiết hai nạn nhân mâu thuẫn cũng bị người thân phủ nhận, bởi vì bình thường ông Diện và anh Hưng chưa từng to tiếng hay cãi vã nhau.
Nhiều mũi trinh sát tỏa đi các hướng cách bán kính hiện trường khoảng 1 km để thu thập manh mối, song không mang lại kết quả khả quan.
Một mũi khác tiến hành rà soát di biến động của các đối tượng có tiền sử tâm thần, ngáo đá trên địa bàn.
Nhưng tất cả đều có chứng cứ ngoại phạm.
Nghi phạm ra tay sát hại hai nạn nhân trong đêm tối trong thời gian rất nhanh. Nhà của các nạn nhân lại cách biệt với xóm làng nên ít người qua lại để có thể làm nhân chứng.
Dấu vết mà hung thủ để lại gần như không có bất cứ manh mối nào ngoài các vết máu giữa sân nhà nạn nhân, nên đã gây ra rất nhiều khó khăn trong quá trình phá án.
Một điều tra viên cho biết, giữa lúc các mũi đấu tranh tưởng chừng như đang rơi vào bế tắc.
Thì điều tra viên nhận được thông tin rất quý báu.
Người nhà của nạn nhân Diện cho biết là mặc dù sống hiền lành, không va chạm với ai.
Nhưng gần đây ông Diện bị Trần Thế Bảo, sinh năm 1988, trú tại xã Xuân Viên, huyện Nghi Xuân nhắn tin đe dọa đòi hãm hại.
Nguyên nhân là do ông Diện sau khi biết chuyện Bảo tán tỉnh, yêu đương con gái của mình là chị Phan Thị T.A. sinh năm 1992, ông đã kịch liệt phản đối.
Cách đây chưa lâu, con gái của ông Diện đã đi lấy chồng.
Trước thông tin quan trọng này, cơ quan công an nhận định Trần Thế Bảo đã trở thành diện tình nghi số 1 của vụ án.
Nhưng khi một mũi trinh sát tiếp nhận nhà riêng của đối tượng ở thôn Mỹ Lộc, xã Xuân Viên, huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Thì được biết là anh ta đã rời nhà từ nhiều giờ trước đó.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc công an Hà Tĩnh đã vào huy động ngay trong đêm để cùng vào cuộc truy bắt.
Đề phòng đối tượng lợi dụng đêm tối để.

đề phòng đối tượng lợi dụng đêm
hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc công an hà tĩnh đã vào huy động ngay trong đêm để cùng vào cuộc truy bắt
Đến trước khi ông Diện biết Bảo có tình cảm yêu đương với con gái của mình.
hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc công an hà tĩnh đã vào huy động ngay trong đêm để cùng vào cuộc truy bắt

hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc công an hà tĩnh đã vào huy động ngay trong đêm để cùng vào cuộc truy bắt
đề phòng đối tượng lợi dụng đêm
hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc công an hà tĩnh đã vào huy động ngay trong đêm để cùng vào cuộc truy bắt
Để phi tang, sau đó chạy xe máy ra thành phố Vinh, Nghệ An. Tại đây sợ bị phát hiện nên ngay sau đó đối tượng đã quay xe ngược trở.
hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc công an hà tĩnh đã vào huy động ngay trong đêm để cùng vào cuộc truy bắt
Đến một người bạn thân ở huyện Lộc Hà nên quyết định chạy đến đây xin tá túc qua đêm và được.

đề phòng đối tượng lợi dụng đêm
Toan tính. Do vậy, khi thấy anh bảo hãm hại là để bịt đầu mối, chứ hoàn toàn không có mâu thuẫn gì.
Ngày 21 tháng 6 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Trần Thế Bảo, 34 tuổi, trú tại Xuân Viên, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, mức án tử hình.